Nhân kỷ niệm Ngày Doanh nhân Việt Nam 13 tháng 10, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI đã tổ chức lễ kỷ niệm 15 năm Ngày Doanh nhân Việt Nam.
Năm ngày Bác Hồ gửi thư cho giới công thương, trao tặng danh hiệu Doanh nhân Việt Nam tiêu biểu năm 2019, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự buổi lễ.
Hiện Việt Nam đã có trên 700.000 doanh nghiệp được công nhận theo luật doanh nghiệp và có trên 5 triệu hộ kinh doanh.
Trong đó có 1,6 triệu hộ kinh doanh có đăng ký. Xét về số lượng doanh nghiệp trên đầu dân, chúng ta không thua kém các nền kinh tế thị trường khác trong khu vực.
Nhưng điều đáng nói là về chất lượng, chúng ta chưa đạt chuẩn mực trung bình trong tương quan so sánh với ASEAN.
Chính vì vậy mà nâng cấp doanh nghiệp đang trở thành yêu cầu bức thiết ở Việt Nam.
Các định hướng và nỗ lực của chương trình quốc gia phát triển doanh nghiệp không chỉ cần tập trung vào số lượng doanh nghiệp.
Mà quan trọng hơn là phải tập trung vào nâng cao chất lượng của các doanh nghiệp trong nền kinh tế.
Việt Nam đang hội nhập sâu vào các nền kinh tế của thế giới, đây là cơ hội lớn để doanh nghiệp Việt Nam trỗi dậy.
Danh hiệu Doanh nhân Việt Nam tiêu biểu Cúp Thánh Gióng diễn ra lần đầu tiên năm 2006 do VCCI tổ chức.
Danh hiệu này được bình xét và trao tặng cho 100 doanh nhân tiêu biểu toàn quốc theo quy định 3 năm một lần.
Tiêu chí xét tặng danh hiệu này được dựa vào thành tích của doanh nghiệp do doanh nhân lãnh đạo hay làm chủ trong 3 năm liên tục.
Thành tích cá nhân của các doanh nhân giữ chức vụ lãnh đạo cũng từ 3 năm trở lên.